Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với Đặng Văn Ân, 41 tuổi, trú tại khu phố 6, phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ánh Thi có trụ sở tại khu phố 6 phường Long Phước, thị xã Phước Long, tỉnh Bình Phước.
Để điều tra về tội buôn lậu.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can đối với Đặng Văn Ân.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, từ tháng 6 năm 2017 cho đến tháng 9 năm 2019, Đặng Văn Ân đã sử dụng pháp nhân là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Ánh Thi mở 23 tờ khai hải quan tại Chi cục Hải quan Chơn Thành để nhập khẩu tổng cộng hơn 3.232 tấn hạt điều khô.
Trị giá hơn 140 tỷ đồng theo hình thức nhập nguyên liệu sản xuất.

Hành vi của Đặng Văn Ân đã vi phạm vào tội buôn lậu. Khám xét nơi ở và làm việc của Đặng Văn Ân, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã thu giữ một số tài liệu và vật chứng có liên quan đến vụ án.